Các đồng chí và các bạn, năm 2017 là một năm có nhiều biến động về an ninh trật tự.
Nhiều vụ án lớn xảy ra trên nhiều lĩnh vực được lực lượng công an điều tra, khám phá với số đối tượng nhiều.
Cũng như số lượng tang vật lớn thể hiện sự nỗ lực cố gắng của lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh với tội phạm.
Nổi lên trong số các vụ án xảy ra thì tội phạm cướp ngân hàng trong năm qua diễn biến khá phức tạp.
Với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh, gây chấn động dư luận.
Cùng với những nỗ lực của lực lượng công an, chuyên mục Hành trình phá án đã cố gắng bám sát những hoạt động của cơ quan điều tra.
Trong quá trình điều tra, phá án các vụ cướp ngân hàng để phản ánh một cách chân thực, sinh động nhất trên sóng antv.
Trong chuyên mục Hành trình phá án cuối cùng của năm 2017, chúng tôi xin điểm lại những vụ cướp ngân hàng.
Đã được lực lượng công an khám phá trong thời gian qua.
Ngân hàng, mà cụ thể hơn là các phòng giao dịch của các ngân hàng, là nơi mà hàng ngày một lượng lớn tiền mặt cũng như ngoại tệ được lưu thông.
Những tưởng với một loại hàng hóa đặc biệt được giao dịch như tiền mặt, thì những nơi này, mức độ an toàn phải được đặt ở cấp độ cao nhất.
Thế nhưng không phải vậy, năm 2017, liên tiếp trong một thời gian ngắn, nhiều phòng giao dịch của các ngân hàng ở nhiều địa phương đã bị tội phạm lợi dụng sự sơ hở trong công tác đảm bảo an ninh an toàn để gây án.
Còn nhớ vào thời điểm tháng 12 năm 2016, một vụ cướp xảy ra tại phòng giao dịch thuộc chi nhánh ngân hàng BIDV ở số 29 Mai Thúc Loan, thành phố Huế.
Một bảo vệ và 4 nhân viên đang kiểm tiền giao dịch.
Trong ngày để chuyển nộp quỹ trung tâm thì bị một người đàn ông đội mũ bảo hiểm, bịt mặt, cầm khẩu súng đe dọa.
Sau tiếng nổ phát ra từ khẩu súng, mọi người hoảng sợ, ẩn nấp dưới các bàn làm việc. Đối tượng nhanh chóng lấy tiền bỏ vào ba lô rồi chạy ra ngoài.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây chấn động hoang mang trong xã hội.
Chuyên án mang bí số 1216C được Công an tỉnh Thừa Thiên Huế xác lập.
Với sự tham gia của nhiều.
Lực lượng để phối hợp điều tra, sớm bắt giữ thủ phạm.
Với sự vào cuộc tích cực và quyết tâm cao trong quá trình điều tra, 12 ngày sau khi gây án, đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ khi đang lẩn trốn ở thành phố Đà Nẵng.
Vào lúc 5 giờ thì tôi có chuẩn bị khẩu trang rồi tôi có vào cướp ngân hàng BIDV ở Huế.
tôi cướp đi bảy trăm hai mươi năm
Dư luận về vụ cướp tại chi nhánh ngân hàng BIDV thành phố Huế chưa kịp lắng xuống thì ngày 2 tháng 3 năm 2017, tại phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank ở số 486 đường Ngô Quyền, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, lại xảy ra một vụ cướp.
Lần này, đối tượng không cần che mặt, sử dụng dao nhọn khống chế các nhân viên đang làm việc, cướp đi 50 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi đối tượng lấy được tiền đi ra ngoài, định tẩu thoát thì bị.
Lực lượng công an quận Sơn Trà trên đường tuần tra phát hiện bắt giữ. 13 của công an quận đang đi tuần tra trên địa bàn thấy.

Con dao ở trong người, con dao dài.

Tiếp đến, sang tháng 10 năm 2017.
Chỉ trong vòng 2 tháng, mùng 10 và 12 tháng 10.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ.
Đối tượng dùng hung khí đe dọa nhân viên ngân hàng.
Để cướp tiền tại chi nhánh ngân hàng thương mại cổ phần Bưu điện.
Ở khu phố Thọ Môn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và tại chi nhánh ngân hàng Vietinbank.
Trên đường Lũy Bán Bích, phường Hòa Thạch, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Chưa hết, vào ngày 6 tháng 11 năm 2017.
Một đối tượng đã liều lĩnh xông vào phòng giao dịch của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tại xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Cướp đi 200 triệu đồng của một khách hàng đang giao dịch tại đây.
Mới đây nhất, vào ngày 30 tháng 11 năm 2017.
Một đối tượng cầm súng tự chế.
Xông vào phòng giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để cướp.
Đối tượng dùng súng khống chế những người có mặt trong phòng giao dịch.
Bắn một phát đạn vào hướng bảo vệ.
Các giao dịch viên hoảng loạn bỏ chạy.
Đồng thời bật còi báo động.
Lúc này, đối tượng bịt mặt tung cửa bỏ chạy ra ngoài tẩu thoát.
Vụ việc xảy ra nhanh.
Đối tượng chỉ mới vứt túi về phía bảo vệ.
Nên chưa kịp cướp tiền.
Sau khi xảy ra sự việc.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ một chiếc xe máy.
Cùng chiếc túi đựng khẩu súng ngắn tự chế của nghi phạm để lại.
Việc liên tiếp các đối tượng.
Sử dụng hung khí liều lĩnh đột nhập vào các ngân hàng để cướp.
Đã khiến dư luận hoang mang.
Câu hỏi được đặt ra.
Là liệu ngân hàng có còn là nơi giao dịch an toàn cho các khách hàng?
Cũng như các nhân viên làm việc tại đây hay không.
Các đối tượng phạm tội khi cướp.
Bao giờ ông nghiên cứu rất kỹ.
Đó. Sơ.
các đối tượng phạm tội khi cướp hàng

Quy luật sinh hoạt.
Và cái cách thức bảo vệ.
Của cái nơi tổ chức ngân hàng đó.
Và chúng sẽ tìm ra những cái sơ hở.
Tìm ra những cái điều kiện thuận lợi nhất để chúng thực hiện.
Chứ không phải đột nhiên chúng xông vào.
Trên thực tế, các đối tượng gây án cướp ngân hàng thời gian qua.
Đều hoạt động đơn lẻ.
Mặc dù có hành vi phạm tội liều lĩnh.
Hết sức manh động.
Và sử dụng vũ khí nóng.
Nhưng sau khi gây án.
Các đối tượng đều nhanh chóng bị cơ quan chức năng điều tra bắt giữ.
Điển hình như vụ đối tượng Lê Lâm Hưng.
Dùng súng cướp tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Trước khi gây án.
Hắn ngụy trang kỹ lưỡng.
Sau đó, chạy xe đến đối diện hông ngân hàng.
Hắn xông vào trong.
Chĩa súng uy hiếp.
Buộc nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào hai túi xách.
Lấy đi gần 1,6 tỷ đồng.
Và hơn 35.000 đô rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo về vụ cướp.
Với sự cẩn trọng tỉ mỉ.
Và trình độ nghiệp vụ tinh thông.
Lực lượng điều tra đã thu thập dấu vết tại hiện trường.
Để giám định nhằm đưa ra kết luận chính xác.
Góp phần định hướng cho công tác điều tra.
Thông tin ban đầu được xác định về đối tượng là.
Đây là đối tượng là.
Là nam thanh niên.
Độ tuổi trên dưới là.

Sử dụng cái phương tiện là xe gắn máy Sirius.
Để thực hiện làm phương tiện gây án.
Và đồng thời đối tượng sử dụng vũ khí quân dụng.
Sử dụng súng ngắn.
Thì nghe tiếng kêu cóp mà nó kêu nhỏ xíu à.
Nhân viên kêu á.
Em tưởng giỡn chơi không à.
Mới đi, còn chắp tay sau đít đi ra từ từ không coi nữa.
Thì vừa thấy thằng ăn cướp bịt mặt.
Đeo khẩu trang chạy xe.
Em quay lại nhìn cái sau lưng cái nữa.
Thấy nhân viên mới được.
Là vừa thấy nhân viên rượt là nó chạy tới em.
Khoảng cỡ 3 mét là tới em rồi.
Nó mới quẹo vô cái đường.
Đối diện với mặt anh luôn.
Là em mới nghĩ nó không chạy ra chợ.
Mới bỏ dép chạy đâm thẳng này ra.
Tắt chặn đầu nó.
Từ những hình ảnh ghi lại được từ camera.
Của ngân hàng.
Và lời khai của những người biết việc.
Ban chuyên án xác định hướng tẩu thoát của đối tượng.
Liệu đối tượng có phải là người nơi khác đến?
Bởi thị xã Duyên Hải.
Có khá nhiều nhà máy.
với số lượng lớn các công nhân viên làm việc.
Nhiều cuộc phát động phong trào toàn dân.
Tham gia tố giác tội phạm được tổ chức.
Từ đây, hàng trăm nguồn tin.
Của quần chúng nhân dân.
Được cung cấp cho cơ quan công an.
Qua sàng lọc, ban chuyên án đã dựng lên.
Được nhân thân của các đối tượng nghi vấn.
Và sau gần 10 ngày xác minh điều tra.
Sau khi hồ sơ tài liệu được củng cố vững chắc.
Đối tượng gây án đã bị bắt giữ.
Công việc của em thì cũng ổn.

Do.
học đạo chính là
học đạo chính là

Là mình mải chơi.
Mải chơi cờ.
học đạo chính
Kiếm thêm.
Bằng công.
học đạo chính
có thất kỷ
Thì.
có năng lực
có thất kỷ
Nhưng.
Mà là.
Thì nhiều lúc nó không được tập trung.
Mình làm công việc nhưng mà đầu óc thì lại vẫn để ý cờ bạc.
Vì nó cũng không có tập trung thì làm ăn nó cũng thua lỗ.
Thế là mình lại cứ vay mượn người nọ người kia.
Để vé chỗ nọ đập chỗ kia.
Rồi cứ nợ dần lên.
Số tiền lớn.
Đến lúc mà không có khả năng chi trả nữa thì.
Em thực hiện.
Ngày 21 tháng 9 năm 2017.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã mở phiên tòa xét xử lưu động.
Tuyên phạt Lê Lâm Hưng.
Nguyên kỹ sư điện tại Ban Quản lý Dự án Nhiệt điện 3.
Ở thị xã Duyên Hải.
Đối tượng gây ra vụ án cướp tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Mức án 20 năm tù về tội cướp tài sản.
Cục Cảnh sát hình sự là có phân công.
Những đồng chí cán bộ.
Phải nói là rất dày dạn kinh nghiệm xuống.
Để phối hợp với công an Trà Vinh.
Thì quá trình đó là phối hợp.
Trong những ngày này là những ngày là nghỉ lễ.
cho ngày ba mươi bốn hai nghìn mười năm
Nhưng mà phải nói các đồng chí ở Cục Cảnh sát Hình sự.
Phải nói là không ngại khó khăn vất vả.
Coi như là bám trụ cùng công an của tỉnh Trà Vinh.
Coi như là cả ngày lẫn đêm.
Đến khi là chuyên án kết thúc.
Còn trong vụ.
Đối tượng dùng súng cướp tiền.
Tại phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank.
Chi nhánh Phú Hòa, tỉnh Vĩnh Long.
Từ hình ảnh camera an ninh của ngân hàng.
Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Và lời khai của các nhân viên ngân hàng.
Cơ quan điều tra xác định.
Khoảng 15 h 20 ngày 27 tháng 9.
Bên trong phòng giao dịch ngân hàng.
Tại chi nhánh khu công nghiệp Hòa Phú.
Có 9 người, gồm 5 nhân viên ngân hàng.
Và một bảo vệ, ba khách giao dịch.
Tên cướp chạy xe máy.
Dựng trong bãi giữ xe, rồi bước vào phòng giao dịch.
Lấy súng uy hiếp.
Và dồn những người đang có mặt vào góc phòng.
Yêu cầu nhân viên gom tiền bỏ vào trong cặp sách.
Sau đó, hắn xách cặp.
Nhanh chóng bước ra khỏi phòng giao dịch.
Và tẩu thoát theo hướng quốc lộ 1.
Hình ảnh nhận dạng tên cướp.
Clip góc quay của camera.
Được Công an tỉnh Vĩnh Long phát sóng công khai.
Trong các cuộc phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và được hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã dựng lại hiện trường vụ án.
Và phác họa sơ đồ của các tuyến đường.
Đối tượng đi qua trên đường tẩu thoát.
Đồng thời, thu thập được hầu hết các vật chứng liên quan đến vụ án.
Mà đối tượng vứt bỏ lại trên đường trốn.
Như túi xách, mũ bảo hiểm.
Sau gần 2 ngày khẩn trương điều tra.
Đến ngày 29 tháng 9.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Xác định đối tượng gây ra vụ cướp.
Đã tự sát tại nơi làm việc.
Sau khi khám nghiệm hiện trường.
Nơi nghi phạm tự sát.
Cơ quan điều tra tìm thấy lá thư tuyệt mệnh của nghi phạm để lại.
Nghi phạm thừa nhận mình là hung thủ thực hiện vụ cướp ngân hàng.
Lý do đi cướp là vì nợ nần, làm ăn thua lỗ.
Chúng tôi đã tập trung lực lượng và tiến hành nhiều biện pháp để sớm làm rõ thủ phạm gây ra cái vụ cướp trên. Qua cái quá trình điều tra.
qua quá trình điều tra
Tôi thu thập một số cái hình ảnh qua cái camera của phòng giao dịch. Sau đó.

Người dân, nhân dân.
Nhận dạng qua các cái hình ảnh trên.
Rồi giúp cái cơ quan điều tra.
Làm cái định hướng.
Để tiến hành các hoạt động điều tra.
Sớm mang lại cái hiệu quả.
Trong tất cả các vụ cướp ngân hàng thời gian qua.
Các đối tượng gây án đều nhanh chóng bị cơ quan công an bắt giữ.
Thế nhưng, trên thực tế các vụ cướp vẫn liên tiếp xảy ra.
Và đây chính là lý do các đối tượng chọn ngân hàng.
Là nơi thực hiện hành vi phạm tội.
Máy quay thì cũng không có.
Bảo vệ như thế thì bảo vệ ngồi một góc.
Ngồi đọc báo mới nghe điện thoại.
Thì làm sao biết ai với ai được. Mục.
Mục đích của em cướp ngân hàng là.
Em cần số tiền mặt gấp.
Để chi trả những khoản tiền em vay.
Và tiền sinh hoạt hàng ngày của em.
Có thể thấy, qua việc khám phá thành công các vụ án cướp ngân hàng.
Ngoài sự nỗ lực của công tác điều tra của lực lượng công an.
Thì hiệu quả công tác tuyên truyền.
Và nguồn tin tố giác tội phạm của người dân.
Đã giúp cơ quan chức năng sớm bắt giữ được đối tượng.
Chúng tôi xác định cái biện pháp mà phát động phong trào người dân tố giác tội phạm.
Là không thể thiếu được trong cái điều kiện mà chuyên án đã thực hiện.
Do đó là chúng tôi tiến hành là thành lập nhiều cái tổ công tác.
Chủ yếu là phát động phong trào người dân tố giác tội phạm.
Có nghĩa những cái tổ công tác này.
Là phải những đồng chí có năng lực trình độ để là phát động phong trào.
Như vậy đi xuống tận chừng khóm ấp, khu dân cư đông người.
Rồi nhà trọ, nhà nghỉ, rồi khách sạn.
Đặc biệt là ở khu vực này là cái khu vực là nhà máy nhiệt điện.
Số lượng công nhân là rất đông, là công nhân lao động tự do là rất đông.
Ở khắp mọi miền.
Công nhân có lúc lên là tới gần 4.000 người.
Do đó là đồng chí giám đốc công an tỉnh là trực tiếp xuống phát động trong cái công nhân.
Việc liên tiếp xảy ra các vụ cướp cho thấy công tác đảm bảo an ninh.
Tại các điểm giao dịch ngân hàng ở nhiều tỉnh thành phố không được coi trọng đúng mức.
Việc lực lượng công an khám phá thành công các vụ cướp ngân hàng.
Bắt giữ được đối tượng gây án.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Ghi nhận sự nỗ lực của cơ quan chức năng trong đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Và tội phạm cướp ngân hàng nói riêng.
Tuy nhiên, nếu chỉ với sự vào cuộc đấu tranh của cơ quan công an.
Mà không có sự quan tâm đến công tác an ninh từ phía ngân hàng.
Thì chắc chắn sẽ còn nhiều vụ cướp ngân hàng xảy ra.
Điển hình như tại điểm giao dịch của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tại xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Chỉ sau khi vụ cướp xảy ra và đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ.
Thì phía ngân hàng mới cho lắp đặt lại hệ thống camera giám sát.
Qua cái việc này thì cái hệ thống máy quay của ngân hàng cũng bị hỏng.
Máy quay thì cũng khuyến cáo đề nghị tất cả các ngân hàng, quỹ tín dụng và vàng bạc đá quý.
Quan tâm về vấn đề hệ thống máy quay để làm sao là ghi lại được cái hình ảnh.
Và quan sát được tất cả những cái sự việc xảy ra.
Hai là cũng khuyến cáo là.
Ngân hàng cũng tập trung là làm sao là tuyển chọn lực lượng bảo vệ.
Thứ nhất là cũng phải có sức khỏe, hai nhanh nhẹn, ba cũng phải có chuyên môn.
Để làm sao là để quan sát được tất cả những cái có những đối tượng mà có hành vi biểu hiện vi phạm.
Để chúng ta có biện pháp phòng ngừa kịp thời.
Có thể thấy, đặc điểm của loại tội phạm này là chúng không cướp ở trụ sở lớn.
Không cướp số tiền lớn vì như thế rất khó thực hiện.
Hành vi của các đối tượng manh động nhưng đã tính toán rất kỹ.
Dễ dàng nhận thấy, công tác bảo vệ ở nhiều ngân hàng hiện nay còn mỏng.
Có nơi không bố trí bảo vệ bên trong và bên ngoài cửa.
Để nhân viên bảo vệ là người phát hiện vụ việc ngay lập tức và có phương án đối phó.
Hệ thống báo động và phát tín hiệu báo động còn thiếu.
Nhân viên bảo vệ ít và kiêm nhiệm nhiều nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, nhân viên ngân hàng còn thiếu những kỹ năng để xử lý những tình huống phát sinh.
Ví dụ như xảy ra vụ cướp thì ngay lập tức phải làm gì?
Đặc biệt, khi đối tượng có vũ khí.
Thì ngân hàng, nhân viên bảo vệ không thường xuyên cập nhật các thủ đoạn của tội phạm.
Nơi trông giữ phương tiện của khách hàng ở nhiều điểm giao dịch ngân hàng còn sát với đường giao thông.
Khi khách hàng giao dịch xong, cầm tiền ra ngay cạnh đường giao thông.
Thì đây cũng là cơ hội thuận lợi để cho các đối tượng thực hiện hành vi cướp giật.
Thay mặt cho phòng giao dịch thì cũng rất là cảm ơn sự hợp tác chặt chẽ giữa Bộ Công an.
Công an tỉnh, công an thị xã và công an huyện đã phối hợp và nhanh chóng phá được cái vụ án này, kết thúc vụ án.
Từ khi kết thúc dự án thì cái tinh thần anh em thoải mái làm việc lại.
Để phòng ngừa những tội phạm có thể thực hiện hành vi cướp ở ngân hàng.
Thì trước hết là mọi cán bộ công nhân viên.
Từ lãnh đạo đến nhân viên phải luôn luôn được quán triệt cái tinh thần cảnh giác.
Ý thức cảnh giác nó phải thường trực, có một quy trình, quy chế, quy định cụ thể.
Và tuân thủ một nghiêm ngặt cái cách thức để trong giao dịch.
Trong di vận chuyển, trong tiếp xúc, trong bảo vệ hoạt động của ngân hàng.
Thưa quý vị và các bạn, do đặc thù của ngành ngân hàng liên quan đến tiền.
Nên vấn đề an ninh đóng vai trò rất quan trọng.
Vì thế, mỗi ngân hàng đều tự trang bị cho mình những phương tiện cần thiết.
Để đảm bảo an toàn cho các hoạt động của mình.
Tuy nhiên, việc cần thiết là tăng cường, chú trọng đào tạo nghiệp vụ.
Và các kỹ năng mềm cho nhân viên ngân hàng, ứng xử.
Trong tình huống xảy ra cướp. Ngoài ra, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng thường xuyên thông báo.
Các phương thức, thủ đoạn phạm tội đang diễn ra phổ biến.
Cũng như các phương thức thủ đoạn phạm tội mới cho công an các đơn vị địa phương.
Để triển khai, phối hợp với các cơ quan báo chí, truyền thông, đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân nâng cao ý thức cảnh giác cũng như công tác phòng ngừa.
Từ những vụ cướp ngân hàng xảy ra trong thời gian qua.
Bài học quan trọng qua các vụ án này chính là phương án bảo vệ.
Tại các địa điểm giao dịch của ngân hàng hiện nay.
Cũng như kỹ năng xử lý tình huống khi gặp những tình huống tương tự.
Đây cũng là điều mà cơ quan công an ở các đơn vị địa phương.
Đã không ít lần đôn đốc, nhắc nhở và truyền đạt phương án phòng ngừa.
cho các ngân hàng hạn chế thấp nhất các vụ việc xảy ra
những người thực hiện chuyên mục của cơ quan công an

Những người thực hiện chuyên mục Hành trình phá án hy vọng rằng.
Với những tác phẩm đã phát sóng trong suốt một năm qua.
Sẽ góp phần giúp người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tham gia cùng lực lượng công an trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, giữ gìn bình yên cho cuộc sống.
Chương trình tới đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.